Năm nào cũng vậy, môn tiếng Anh thực sự là một trong những thách thức của các thí sinh khi tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và năm nay cũng không phải là ngoại lệ khi hơn 78% bài thi tiếng Anh có điểm dưới mức trung bình.
Điều này khiến cho nhiều học sinh xét tuyển nguyện vọng nhóm ngành có môn tiếng Anh thực sự đứng ngồi không yên.
Thời hạn cuối để thí sinh thay đổi nguyện vọng của mình bằng phương thức trực tuyến là 17 giờ ngày 26 tháng 7 và bằng mẫu phiếu giấy là 17 giờ ngày 28 tháng 7.
Thế nhưng vào thời điểm này vẫn còn nhiều thí sinh chưa đưa ra được quyết định cuối cùng của mình.
Với số điểm đạt được trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia không hề thấp, 23,55 điểm.
Nhưng Nguyễn Ngọc Anh vẫn thấy không hề dễ dàng.
Để đưa ra quyết định danh sách các trường có xét tuyển khối D1 mà em sẽ chọn.
Em với mẹ đang rất là suy nghĩ về việc là nên đổi cái nguyện vọng của mình như thế nào cho nó hợp lý.
Để kiểu vừa hợp với cả số điểm của em hiện tại em có và cái khả năng điểm sàn của cái ngành đấy nó sẽ như thế nào.
Năm ăn năm thua, tại vì chốt mình chốt luôn là cái nguyện vọng 1 vẫn để nguyên si.
Thì đồng nghĩa với việc có thể có khả năng là mình sẽ bị rơi ngay lập tức.
Thì đúng là ăn cược đánh cược không?
Thì cực kỳ là cược luôn.
Đây cũng là tâm trạng của rất nhiều thí sinh đạt điểm ở ngưỡng trên dưới 20 điểm năm nay.
Bởi với mức điểm không thấp, song cũng chưa hẳn cao như của Ngọc Anh năm nay thì phải tính toán rất hợp lý.
Hội đồng tuyển sinh của nhà trường cũng họp và dự kiến là cũng sẽ hạ điểm sàn xuống so với năm ngoái.
Năm ngoái điểm sàn vào Học viện Ngoại giao cho tất cả các ngành là 20.
Thì học viện cũng dự kiến.
Có thể là giảm xuống từ 1,5 điểm đến 2 điểm.
Sau khi có phổ điểm thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 với điểm thi môn tiếng Anh không mấy sáng sủa.
Tuy nhiên, phổ điểm năm nay lại đẹp hơn năm ngoái.
Do vậy, dự báo điểm chuẩn khối D ở các trường có thể sẽ giảm ít nhất từ 1 đến 2,5 điểm so với năm ngoái.
Điểm chuẩn thì tất nhiên là phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Nhưng chúng tôi dự báo là với việc là.
Điểm ngoại ngữ thấp hơn một chút so với năm ngoái, khoảng 1 điểm.
Đều ở cái ngưỡng điểm mà chúng tôi nhận vào.
Ví dụ như 7 đến 8 điểm so với năm ngoái.
Và điểm toán cũng thấp hơn một chút so với năm ngoái.
Thì chúng tôi dự báo là điểm điểm chuẩn vào trường Đại học Hà Nội là có thể giảm từ khoảng 1,5 tới khoảng 2,5 điểm.
Tất nhiên cái này còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác nhau và nhiều ngành khác nhau.
Nhưng mà chúng tôi dự báo là như vậy.
Với những con số thống kê.
Về điểm số tiếng Anh thấp.
Tuy nhiên, nhận định của nhiều trường đại học tuyển sinh khối D thì thí sinh có điểm thi môn tiếng Anh ở mức khá từ 7 điểm trở lên.
Đều có những cơ hội để vào một trong những trường thuộc top trên.
Do vậy, thí sinh cần phải cân nhắc thứ tự các nguyện vọng để tránh việc bị trượt ngành yêu thích.
Còn những ngành không yêu thích thì lại đỗ.